Cơn bão số 10 đang tiến rất gần vào khu vực đất liền nước ta.
Trong thời điểm giữa mùa mưa bão nên rất dễ xảy ra những sự cố trên lưới điện.
Vì vậy, việc nâng cao ý thức chấp hành an toàn điện của các cơ quan, doanh nghiệp và của người dân.
Để bảo vệ tài sản và tính mạng trong mùa mưa bão là rất cần thiết.
Thôn Cửa Khâu, xã Đông Xuân, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Trong trận bão số 9 vừa qua, mặc dù không phải là một trận bão lớn.
Nhưng chỉ một sự cố nhỏ từ đường điện đã gây thiệt hại về tài sản cho khoảng 40 hộ gia đình trong thôn. Đây là đỉnh điểm nối tiếp giáp ở cái xảy ra cái sự cố vừa rồi là lần thứ hai, còn một lần trước cũng đã bị xử bị cháy chỗ này rồi. Theo ông thì nguyên nhân của nó là vì sao? Nguyên nhân.
Là đây là một điểm lèo nối từ điểm trên đến điểm dưới, nhưng mà một phần nữa là do cây quê nó nhiều, cho nên là mưa gió sự hữu thôi, gió bão là nó đập vào nó gây ra nó va quệt, nó sẽ gây chập cháy. Là một trong những hộ gia đình bị thiệt hại nặng nhất trong thôn Cửa Khâu.
Nhiều thiết bị điện là tài sản có giá trị trong gia đình ông Hùng đã bị hư hỏng nặng. Thiết bị trong gia đình cháy hỏng gồm.
Rồi lò vi sóng này, nồi cơm điện này, rồi máy lọc nước này, rồi máy giặt.
Gia đình là tự khắc phục là chủ yếu, còn bên chính quyền thì cũng đã báo lên thôn và thôn.
Cũng đã đi thống kê gửi lên xã.
Cách đó không xa, ông Nguyễn Văn Bàn cũng rất hoảng sợ khi chiếc TV của gia đình.
Bỗng dưng phát ra tiếng nổ và bốc khói nghi ngút. Vâng, lúc ấy là khoảng 5 giờ sáng, tôi là vâng, lúc khoảng 5 giờ sáng, thế là tôi thấy là tôi dậy là thấy té khói lên, tôi là mừng ra tôi nhảy rút cái dây điện hết đi. Lúc ấy bác có cảm thấy lo sợ không? Lo sợ chứ, sợ an toàn tính mạng và cả tài sản.
Vào mùa mưa bão, nguy cơ xảy ra chập cháy đường dây điện do sấm sét, rông lốc là rất cao.
Hơn nữa, với những địa bàn như các vùng nông thôn, đồi núi cao, đường dây điện thường đi xuyên qua các lùm cây.
Đất vườn của nhà dân tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ chập cháy khi có mưa to gió lớn.
Chính điều này cũng ảnh hưởng không nhỏ đến việc đảm bảo an toàn hành lang đường điện.
Trước mùa mưa bão ấy, thì thứ nhất là tất cả những cái văn bản mà giấy tờ mà thông tin trên cái phương tiện thông tin đại chúng.
Gửi chính quyền địa phương thế này là thủ tục mọi này là bọn em đã làm hết rồi.
Bọn em đã có những khuyến cáo và phát thanh trên loa truyền thanh của xã địa phương là không.
Không phải là riêng khu vực Đông Xuân mà tất cả các địa bàn.
Sau cái sự cố thì thực ra thì đã trao đổi với chính quyền địa phương.
Là kết hợp giữa người dân, thứ nhất là những trường hợp nào mà nằm trong đất của dân.
Thì người dân cũng phải kết hợp hỗ trợ ngành điện để thực hiện cái việc mà cái hành lang lưới điện như vậy.
Đảm bảo an toàn điện trong mùa mưa bão là đảm bảo an toàn tài sản và tính mạng của nhân dân.
Tuy nhiên, để làm tốt điều này, cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa ngành điện với các cấp ủy chính quyền địa phương.
Và trên hết là ý thức trách nhiệm của chính người dân.
Có như vậy, việc đảm bảo an toàn tài sản, tính mạng con người trong mùa mưa bão mới thu được kết quả tốt.